Trong quá trình chi trả hỗ trợ do ảnh hưởng của dịch COVID-19, ở Thanh Hóa bùng lên nhiều tranh luận.
Chung quanh việc bình xét hộ cận nghèo, có ý kiến cho rằng đã có sự buông lỏng quản lý từ địa phương.
Từ đó dẫn tới câu chuyện trục lợi chính sách.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã tiếp xúc với những người có liên quan để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Ngồi tù vẫn được nhận tiền hỗ trợ diện cận nghèo. Câu chuyện gây xôn xao dư luận trong những ngày qua ở Thanh Hóa.
Theo Ủy ban nhân dân xã Tiên Trang, huyện Quảng Xương, trường hợp này mới có bản án từ đầu tháng.
Trong thời điểm gấp rút giả soát 7 nhóm đối tượng nhận hỗ trợ, đã có sai sót khi lập danh sách, địa phương sẽ rút kinh nghiệm.
Ngoài ra trước khi có dịch, thực tế người dân cũng không quan tâm đến bình xét hộ cận nghèo. Người được hưởng cái chế độ hộ cận nghèo cũng chả có gì.